Ngày 1 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã khai trương trục kết nối liên thông cổng dịch vụ công trực tuyến tỉnh Hải Dương.
Đồng thời ký kết hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông nhằm thúc đẩy phát triển mạnh mẽ lĩnh vực thông tin và truyền thông tại địa phương và trong cả nước.
Cổng dịch vụ công trực tuyến tỉnh Hải Dương khai trương nhằm giúp công dân có thể đăng ký dịch vụ công.
Theo dõi nhận kết quả trực tuyến, tăng tính minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, giảm thời gian gửi và nhận hồ sơ cũng như áp lực giấy tờ cho cơ quan quản lý.
Cũng trong ngày 1 tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông Hải Dương tổ chức kỷ niệm 15 năm ngày thành lập và đón nhận phần thưởng cao quý Huân chương Lao động hạng nhì do Đảng, Nhà nước trao tặng.